Những ngày qua, trên địa bàn tỉnh Quảng Nam xuất hiện mưa lớn bất thường, trong đó có thành phố Tam Kỳ.
Lo sợ ảnh hưởng đến sự an toàn của người dân cũng như du khách đến tham quan.
Nên Ủy ban nhân dân Tam Kỳ đã quyết định tạm dừng lễ hội mùa hoa xưa 2022.
Trưa ngày 3 tháng 4, lãnh đạo thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam thông tin.
Theo kế hoạch, lễ hội Hoa xưa năm 2022 sẽ chính thức diễn ra vào ngày 5 tháng 4 với 21 sự kiện đặc sắc.
Nhưng do thời tiết trên địa bàn xuất hiện mưa lớn bất thường làm ảnh hưởng đến công tác chuẩn bị lễ hội cũng như trang trí.
Đặc biệt là du khách tham quan lễ hội sẽ khó khăn, nên thành phố đã quyết định tạm dừng lễ hội hoa sưa 2021.
Vị lãnh đạo này thông tin, do tình hình mưa lũ, phương tiện chuyển đến khó khăn.
Nếu tổ chức lễ hội sẽ gây khó khăn về mọi.
Nhất là độ an toàn, nên thành phố quyết định tạm dừng lễ khai mạc vào ngày năm.
Ngay trong chiều mùng 3 tháng 4, Ủy ban nhân dân thành phố đã họp và sớm có thông báo cụ thể về thời gian tổ chức lại lễ hội.
Sau khi thời tiết trên địa bàn thuận lợi hết mưa lũ.
Trước đó theo kế hoạch, UBND thành phố Tam Kỳ, Quảng Nam hưởng ứng năm du lịch quốc gia hai nghìn.
Ubnd thành phố Tam Kỳ tổ chức lễ hội hoa xưa 2024.
Và chính thức khai mạc vào ngày
Được biết, toàn thành phố với gần 5.000 cây sưa hoa vàng đang vào mùa khoe sắc trên khắp các nẻo đường.
Đặc biệt là ở vườn Cừa, làng sinh thái Hương Trà, phường Hòa Hương.
Nơi đây có hàng xưa và vườn cửa cổ thụ gần 300 năm tuổi.
Hoa xưa rát vàng khắp lối đi và soi bóng nước bên bờ sông Tam Kỳ.
Loài hoa đặc trưng này thường nở vào tháng 3 âm lịch hàng năm.
Hoa nở 3 đợt, mỗi đợt cách nhau 7 đến 10 ngày.
Thời gian nở của hoa sưa rất ngắn, từ 2 đến 3 ngày.
Tuy nhiên đến 30 tháng 4 năm nào, hoa cũng nở vàng rực rỡ khắp thành phố Tam Kỳ, từ đường phố đến làng quê.